Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa phê chuẩn quyết định khởi tố bị can 12 đối tượng.
Trong một đường dây ghi số đề quy mô rất lớn với tổng số tiền giao dịch trong một năm lên đến trên 300 tỷ đồng.
Hai đối tượng này bị khởi tố về các hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Trước đó, các phòng nghiệp vụ của Công an tỉnh Đắk Lắk cùng Công an thành phố Buôn Ma Thuột đã đồng loạt kiểm tra.
Bắt quả tang hàng loạt địa điểm ghi số đề trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột và thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Cầm đầu đường dây số đề này là Nguyễn Vũ Đức Quang, 31 tuổi, trú tại phường Tự An.
Và Võ Thanh Bình, 32 tuổi, trú tại phường Tân Thành, thành phố Buôn Ma Thuột.
Khám xét tại các địa điểm, lực lượng công an đã thu giữ trên 100 triệu đồng tiền mặt.
Điện thoại di động cùng nhiều tài liệu, tăng vật liên quan đến hoạt động ghi số đề.
Bước đầu công an đã làm rõ đường dây số đề này có khoảng 100 người tham gia giao dịch một ngày trên 1 tỷ đồng.
Và đường dây đã hoạt động được khoảng một năm nay với tổng số tiền giao dịch trên 300 tỷ đồng.